Tối qua ngày 25 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Ngày Văn hóa Du lịch Ninh Thuận.
Sự kiện nhằm giới thiệu, quảng bá và tôn vinh văn hóa du lịch Ninh Thuận đến với người dân thủ đô nói riêng và người dân cả nước nói chung.
Đến dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Ngày văn hóa du lịch Ninh Thuận tại Hà Nội có nhiều hoạt động phong phú đặc sắc như biểu diễn nghệ thuật múa.
Hát, trình diễn trang phục truyền thống Trăm, trích đoạn các lễ hội dân gian độc đáo, giới thiệu nhạc cụ.
Biểu diễn nghệ thuật làm gốm Bàu Trúc, triển lãm ảnh đẹp Ninh Thuận.
Ngoài ra, du khách cũng được thưởng thức văn hóa ẩm thực đa dạng của vùng đất đầy nắng gió.
Như các món được chế biến từ thịt cừu, rượu vang, nho.
Đây là một trong những sự kiện quan trọng nhằm cụ thể hóa hợp tác giữa tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận với Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trên lĩnh vực văn hóa và du lịch.
Quảng bá nét đẹp văn hóa các dân tộc, sản phẩm du lịch, sản vật của tỉnh Ninh Thuận đến với người dân Hà Nội và du khách cả nước.
Ngày Văn hóa Du lịch Ninh Thuận tại Hà Nội diễn ra đến hết ngày 27 tháng 10 tại nhà Bát Giác, phố đi bộ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.